Để triển khai quán triệt thực hiện hiệu quả ba nghị quyết của Hội nghị Trung ương năm khóa 12.
Gồm nghị quyết về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, nghị quyết về tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Và nghị quyết về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị cần bám sát vào các mục tiêu, quan điểm chỉ đạo.
Các nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu đã nêu trong nghị quyết và hướng dẫn của Trung ương.
Thủ tướng nêu rõ, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa mà nước ta xây dựng là nền kinh tế vận hành đầy đủ.
Đồng bộ theo quy luật của kinh tế thị trường, đồng thời đảm bảo định hướng xã hội chủ nghĩa phù hợp với từng giai đoạn phát triển.
Khẩn trương rà soát, tháo gỡ những vướng mắc về thể chế kinh tế để giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát nợ công, xử lý nợ xấu, cơ cấu lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả hệ thống các ngân hàng thương mại và doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời, hoàn thiện thể chế kinh tế phải đi đôi với việc đổi mới, hoàn thiện tổ chức bộ máy.
Cán bộ của toàn hệ thống chính trị xác định rõ và thực hiện đúng vị trí, vai trò, chức năng và mối quan hệ giữa nhà nước.
Thị trường và xã hội phù hợp với kinh tế thị trường, bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa, giữ vững và tăng cường.
Vai trò lãnh đạo của Đảng.
Thủ tướng yêu cầu cần tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả của doanh nghiệp nhà nước.
Để doanh nghiệp nhà nước hoạt động hiệu quả trong nền kinh tế thị trường, phát huy được vai trò then chốt trong khu vực kinh tế nhà nước.
Việc tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu, cổ phần hóa, thoái vốn, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước là nhiệm vụ rất quan trọng, cấp thiết.
Doanh nghiệp nhà nước cần tập trung vào những lĩnh vực then chốt, thiết yếu, nâng cao hiệu quả quản trị của doanh nghiệp nhà nước.
Đáp ứng các yêu cầu thực tiễn và chuẩn mực quốc tế, tiếp tục đổi mới và nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý, giám sát, kiểm tra, thanh tra.
Không để thất thoát lãng phí vốn tài sản nhà nước.
Tập trung xử lý dứt điểm các tập đoàn, các tổng công ty, các doanh nghiệp, các dự án, các công trình đầu tư không hiệu quả.
Thua lỗ kéo dài, kể cả bằng biện pháp giải thể, phá sản, kiên quyết xử lý các vi phạm, nhóm lợi ích, sân sau, trục lợi cá nhân, tham nhũng, lãng phí.
Triển khai nghiêm kết luận của Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Về xử lý những vụ án điểm liên quan đến tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Thủ tướng cũng nêu rõ, nghị quyết về phát triển kinh tế tư nhân đã trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Đảng, nhà nước ta đã ban hành và lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiều chủ trương, chính sách.
Biện pháp quan trọng về khuyến khích, tạo điều kiện để kinh tế tư nhân phát triển. Kinh tế tư nhân được phát triển ở tất cả.
Đẩy phát triển mọi hình thức liên doanh, liên kết theo mạng sản xuất, chuỗi giá trị thị trường giữa kinh tế tư nhân với kinh tế nhà nước, kinh tế tập thể và các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, phát huy và nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhỏ và vừa, đổi mới sáng tạo, phong trào khởi nghiệp, tạo thuận lợi để các hộ và cá nhân tự nguyện liên kết.
Hình thành doanh nghiệp qua các hình thức tổ chức hợp tác, khuyến khích hình thành các tập đoàn kinh tế tư nhân đa sở hữu.
Và tư nhân góp vốn vào các tập đoàn kinh tế nhà nước có đủ khả năng tham gia mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Thủ tướng đề nghị ngay sau khi hội nghị kết thúc, các đại biểu theo chức năng và nhiệm vụ được giao.
Chỉ đạo xây dựng và triển khai thực hiện hiệu quả chương trình hành động, triển khai nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 của Đảng.
Gắn với thực tiễn của ngành, cơ quan, đơn vị, làm cơ sở để xây dựng chương trình kế hoạch hành động cụ thể của từng cấp, từng cơ quan.
Đề xuất phương hướng, mục tiêu, giải pháp trong những lĩnh vực, nhiệm vụ, công việc được giao.
Việc thực hiện các nghị quyết, nhất là ba nghị quyết về kinh tế lần này.
Phải được thực hiện đồng bộ, nhất quán với nghị quyết Đại hội Đảng 12 và các nghị quyết khác của Trung ương.
Cụ thể hóa thành các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ, của các cấp, các ngành, của địa phương.
Để đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại, tăng cường và củng cố niềm tin trong Đảng, trong nhân dân.